Khu vực hạ lưu thủy điện Tuyên Quang đang bị sạt lở nghiêm trọng, đặc biệt đường dẫn lên bến thủy hồ thủy điện Tuyên Quang xuất hiện nhiều vết nứt kéo dài hàng vài chục mét, gây mất an toàn cho người và phương tiện tham gia giao thông.
Được biết, từ năm 2007, nhà máy thủy điện Tuyên Quang với dung tích hồ chứa khoảng 2,3 tỷ mét khối nước khi đi vào hoạt động.
Việc xả nước để phát điện và xả nước để bảo đảm an toàn hồ chứa mỗi khi có mưa lũ.
Lưu lượng nước về hồ chứa lớn đã gây sạt lở bờ sông Ngâm, hạ lưu thủy điện Tuyên Quang.
Và ảnh hưởng rất lớn đến sản xuất và sinh hoạt của người dân sống ở khu vực hạ lưu.
Để bảo đảm an toàn cho người và phương tiện tham gia giao thông, các cơ quan chức năng của tỉnh Tuyên Quang.
Đã phải cắm biển cảnh báo nguy hiểm tại khu vực sạt lở và thực hiện khảo sát để có biện pháp xử lý kịp thời.
Trong những năm qua, để đảm bảo an toàn tính mạng và tài sản cho các hộ dân.
Tỉnh Tuyên Quang đã quyết định đầu tư hơn 300 tỷ đồng để chuyển 40 hộ dân và xây dựng kè sông Gâm hạ lưu nhà máy thủy điện Tuyên Quang.
Dự án kè sông Gâm có tổng chiều dài 5 km, kết cấu chính của kè bằng bê tông cốt thép kết hợp xây đá hộc.
Đỉnh kè có hành lang bảo vệ và đường đi bộ.
Tuy nhiên gần đây, do ảnh hưởng của các đợt mưa lớn kết hợp với việc nhà máy thủy điện Tuyên Quang mở cửa xả đáy.
Đã ảnh hưởng nghiêm trọng đến sản xuất, sinh hoạt của người dân khu vực hạ lưu thủy điện Tuyên Quang.